Thưa quý vị và các bạn, Cục Cảnh sát Giao thông vừa ra quyết định xử phạt 7.500.000 đồng.
Và tước giấy phép lái xe 5 tháng đối với tài xế của nhà xe Việt Thanh chạy tuyến Hà Nội - Hải Phòng.
Về hành vi cho xe quay đầu và chạy ngược chiều trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Tài xế của hãng Việt Thanh cho biết sáng ngày 2 tháng 8, khi đang lái xe khách 47 chỗ.
Đi từ bến xe Mỹ Đình về Gia Lâm, Hà Nội để bảo dưỡng, do không biết đường nên đi vào cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Đi được 2 km, tài xế phát hiện nhầm đường nên cho quay đầu đi ngược chiều cao tốc để về huyện Gia Lâm.
Từ ngày 1 tháng 8, Nghị định 46 về xử phạt hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Quy định phạt tiền 7 triệu đến 8 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng.
Đối với hành vi điều khiển xe đi ngược chiều trên đường cao tốc, trừ xe ưu tiên khi làm nhiệm vụ.